Thưa quý vị, trong buổi làm việc nghe Sở Công Thương báo cáo về đề án thành lập trung tâm kinh doanh hóa chất, hương liệu tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thì Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh ông Trần Vĩnh Tuyến cũng đã chỉ đạo sớm chấm dứt việc kinh doanh hóa chất tại chợ Kim Biên.
Ngôi chợ chắc hẳn khiến nhiều người sẽ phải rùng mình, sợ hãi khi nhắc đến.
Chợ Kim Biên hiện nay có hơn 100 cửa hàng kinh doanh từ các loại hóa chất dùng trong công nghiệp, thực phẩm.
Kể cả những mặt hàng cực độc gây nguy hiểm đến tính mạng.
Thực trạng này đã tồn tại nhiều năm nay, nhiều lần đã có ý định di dời dẹp bỏ.
Nhưng với sự thiếu quyết liệt của các đơn vị quản lý nên đã gián tiếp giúp hoạt động của chợ Tử Thần ngày càng nhộn nhịp.
Trước thực trạng này, Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh đã đề xuất với Ủy ban nhân dân thành phố.
Về việc thành lập trung tâm kinh doanh hóa chất hương liệu mới.
Theo đề án, đây là một trung tâm hóa chất đa năng, vừa là cơ sở kinh doanh, vừa là nơi làm kho cho các doanh nghiệp.
Nhằm kiểm soát được vệ sinh an toàn thực phẩm và tránh tình trạng các kho hóa chất nằm xen lẫn giữa khu dân cư mà cơ quan chức năng không thể quản lý được.
Theo đó, lãnh đạo thành phố cũng đã chỉ đạo sẽ di dời các hộ kinh doanh hóa chất ở khu vực chợ Kim Biên, quận 5.
Và các cơ sở hóa chất khác trên địa bàn thành phố ngay khi xây dựng xong trung tâm mới, dự kiến là tháng 12 năm 2000.